Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố phát hiện đối tượng cầm đầu đứng ra thành lập 6 công ty với mục đích xuất bán hóa đơn trái phép.
Để qua mặt các cơ quan chức năng, đối tượng này đã hợp thức hóa bằng cách mua 716 tờ hóa đơn giá trị gia tăng đầu vào.
Với tổng doanh số hơn 165 tỷ đồng của 83 doanh nghiệp tại tp hcm với giá từ 2,5 đến 3,5% trên doanh số hóa đơn trước thuế.
Đồng loạt khám xét 17 địa điểm tại thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh là chỗ ở, nơi làm việc của các đối tượng.
Lực lượng chức năng phát hiện 154 con dấu của các doanh nghiệp bán hóa đơn, nhiều dấu chức danh, dấu tên giám đốc doanh nghiệp.
Nhiều USB, chữ ký số, điện thoại, máy tính, máy in phục vụ cho việc xuất bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận thành lập 280 công ty, xuất bán 187.610 hóa đơn khống với tổng doanh số là hơn 25.300 tỷ đồng.
Trong đó doanh thu chưa thuế là 23.200 tỷ đồng, tiền thuế giá trị gia tăng hơn 2.100 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền khoảng 500 tỷ đồng.
Thưa quý vị, càng đến thời điểm cuối năm thì nhu cầu về tài chính trong nhân dân càng tăng cao.
Lợi dụng điều này, hoạt động của tội phạm tín dụng đen càng trở nên phức tạp với những thủ đoạn rất tinh vi.
Tiềm ẩn nhiều hệ lụy xấu đối với tình hình an ninh trật tự nói riêng và đời sống xã hội nói chung.
Chính vì thế, quyết liệt đấu tranh với tội phạm tín dụng đen là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Trong đợt cao điểm tấn công tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại công an thành phố Cam Ranh.
Đây là hai đối tượng Vũ Văn Vinh và Lê Văn Tâm, đều có hộ khẩu thường trú ở tỉnh Hà Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cam Ranh khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng tại thành phố Cam Ranh, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động phạm tội của đối tượng. Trước là thường giải đơn với cả đưa cắt tay. Mình cứ đi gặp quán.
Có ai cần, kiểu mình cảm giác là người ta cần hỗ trợ ấy, thì mình đưa cát mình nói chuyện. Em đến nhà em xác minh đấy. Ví dụ nhà đấy là ví dụ nhà đấy thì em cảm thấy ví dụ làm được thì em hỗ trợ đấy. Qua điều tra ban đầu thì chúng tôi đã xác định các đối tượng này là người ở ngoài địa phương.
Để vào đây Cam Ranh để mà thường xuyên rải tờ rơi và gọi điện thoại để kêu gọi những người vay nợ.
Tuy nhiên khi vướng vào cái vòng vay nợ của các đối tượng này thì là các đối tượng này cho vay với lãi suất rất là cao.
Khi những người cho vay mà không có khả năng trả nợ đầy đủ.
Các đối tượng này đã nhiều lần gây sức ép để cho các con nợ để buộc họ phải vay món nợ mới.
Thủ tục vay nhanh gọn, dễ dàng, không cần tài sản thế chấp, không cần chứng minh thu nhập.
Thậm chí không có cả hồ sơ vay và đáp ứng mọi nhu cầu về tài chính của khách.
Đây là cách các đối tượng tung ra để chiêu dụ những người có nhu cầu vay tiền.
Điều tra ban đầu của công an thành phố Cam Ranh cho thấy.
từ tháng sáu đến tháng mười một năm hai nghìn mười hai
Hai đối tượng này đã cho ba người dân vay với số tiền gần 1,1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 451,9% một năm đến 1.042,9% một năm.
Vượt quá mức lãi suất cao nhất được quy định trong Bộ luật Dân sự.
Từ 22,595 lần đến 52,145 lần, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Qua đây thì công an thành phố cũng khuyến cáo mọi người.
Là không nên vướng vào thực hiện các giao dịch vay của các đối tượng hoạt động tín dụng đen này.
Tại vì khi mà đã vướng vào thì không có lối thoát ra.
Bản thân những người vay đã rất là khó khăn về kinh tế rồi.
Mọi người hãy tìm đến những cái kênh, những cơ quan tổ chức tín dụng.
Là được nhà nước công nhận và thực hiện theo đúng quy trình.
Thời gian tới, tình hình kinh tế lao động.
Việc làm vẫn đứng trước nhiều khó khăn, thách thức.
Cùng với đó, nhu cầu tài chính cuối năm sẽ tăng cao, nhất là vào dịp cận Tết Nguyên đán.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen sẽ phức tạp theo quy luật.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Siết chặt hơn nữa công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ cho vay.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an, mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm để lực lượng chức năng đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý 30 thiếu niên.
Mang hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm thanh thiếu niên này tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Trú tại thị trấn Phước An, xã Hòa An, xã E Kênh, của huyện Crong Park.
Và do Hồ Thanh Minh Chiết, 16 tuổi cầm đầu.
Theo điều tra ban đầu, trước đó Chiết có đến xã Ea Phê, huyện Krông Pắc chơi.
Thì bị một nhóm thanh thiếu niên lạ mặt chặn đánh.
Vì bực tức nên hôm sau, Chiết về gọi điện, nhắn tin huy động cho 29 đồng bọn.
Điều khiển khoảng 10 xe máy chạy trên quốc lộ 26.
Theo hướng từ thị trấn Phước An đến xã Ea Phê.
Trên đường đi về, cả nhóm cầm theo nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Liên tục đánh võng, nẹt bô, la hét gây hoang mang, lo sợ cho người dân sống hai bên đường.
Rất may sự việc trên đã nhanh chóng được công an xã Ea Phê.
Và đội cảnh sát hình sự công an huyện Crong Park phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Hiện công an huyện Crong Park đang tạm giữ 10 chiếc xe máy, 3 cây dao dựa, một cây gậy.
Và tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý 30 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thông tin về tình hình giao thông vừa được Cục Cảnh sát Giao thông đưa ra tối qua cho biết.
Trong ngày nghỉ đầu tiên Tết Dương lịch.
Toàn quốc đã xảy ra 41 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm 10 người tử vong, 40 người bị thương.
Qua tuần tra kiểm tra xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện gần 7.400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 17,44 tỷ đồng, tạm giữ hơn 100 xe ô tô, hơn 2.400 xe mô tô.
Phương tiện khác, tước hơn 1.500 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó riêng về nồng độ cồn có tới hơn 1.800 tài xế vi phạm.
Về vi phạm quá tốc độ là hơn 1.500 trường hợp.
Cơi nới thùng xe quá khổ quá tải 168 trường hợp.
Ngoài ra có hai tài xế bị lực lượng chức năng phát hiện sử dụng ma túy.
Qua hệ thống giám sát, phát hiện xử lý 168 trường hợp vi phạm.
Trên đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy công an các địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện, xử lý 135 trường hợp vi phạm, phạt tiền 132 triệu đồng.
Trên đường sắt đã phát hiện xử lý 5 trường hợp vi phạm, phạt tiền 2 triệu đồng.
Thưa quý vị, nhiều địa phương trên cả nước đang tổ chức các hoạt động thú vị.
Hấp dẫn du khách để chào đón năm mới năm 2024.
Chào năm mới 2024 và đón Tết Dương lịch.
Nhiều điểm đến của Hà Nội tổ chức các hoạt động, sự kiện hấp dẫn để thu hút du khách.
Khu vực phố đi bộ và phụ cận thuộc quận Hoàn Kiếm sẽ kéo dài thêm một ngày.
Để người dân và du khách vui chơi tham quan.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2023 đến hết ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Nhiều điểm di sản lớn tại Hà Nội tập trung trang trí.
Tổ chức các hoạt động để thu hút khách.
Du khách có thể trải nghiệm nhiều sản phẩm du lịch mới về đêm tại Hà Nội.
Như tour đêm tại Hoàng Thành Thăng Long, Văn Miếu Quốc Tử Giám, di tích nhà tù Hỏa Lò.
Khu vực ngoại thành Hà Nội cũng có nhiều điểm đến hấp dẫn du khách trong dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Sapa, Lào Cai, dịp Tết Dương lịch cũng là một điểm đến của nhiều người dân.
Du khách có thể chiêm ngưỡng những gốc anh đào, trổ bông, rực sắc hồng, săn băng tuyết.
Và thưởng thức màn bắn pháo hoa tầm thấp kéo dài 15 phút vào tối.

Sapa dự kiến đón trung bình khoảng 30.000 lượt khách du lịch mỗi ngày trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt các hoạt động chào năm mới đã được tổ chức.
Đặc biệt là lễ hội đếm ngược countdown vào tối nay 31 tháng 12 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Các điểm bắn pháo hoa đêm giao thừa tại hai điểm đường hầm sông Sài Gòn.
Và công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11 cũng đã chuẩn bị sẵn sàng.
Ngoài ra, tuần lễ du lịch, lễ chào đón khách quốc tế đầu năm mới tại sân bay Tân Sơn Nhất tổ chức vào ngày 1 tháng 1.
Còn tại thành phố Đà Nẵng cũng có nhiều hoạt động vui chơi giải trí và các điểm check-in thú vị phục vụ người dân và du khách.
Thành phố đã lắp đặt 3 điểm check-in ở các địa điểm công cộng.
Và tối nay, chương trình nghệ thuật Countdown Đà Nẵng năm 2024 sẽ diễn ra tại khán đài Pháo Hoa.
Dọc đường Trần Hưng Đạo, thành phố.